Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị và các bạn, hướng tới kỷ niệm 100 năm ngày sinh của đồng chí Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn.
Ba tháng 1 năm 1916, 23 tháng 1 năm 2016.
Chiều qua tại Bảo tàng Lịch sử Công an, Bảo tàng Công an Nhân dân phối hợp với Viện Lịch sử Công an tổ chức triển lãm.
Đồng chí Trần Quốc Hoàn, cuộc đời và sự nghiệp.
Đến dự và khai mạc triển lãm có Thượng tướng Nguyễn Khánh Toàn, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Văn Hưởng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Trần Bá Thiều, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Với gần 400 bức ảnh, tài liệu và hiện vật, triển lãm giới thiệu khái quát về quê hương, thân thế sự nghiệp của đồng chí Cố Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn.
Trong bề dày lịch sử có chứa đựng một kho tàng tri thức, kinh nghiệm, quy luật, là những nguồn cứ liệu quan trọng để xây dựng và bồi đắp, phát triển hệ thống lý luận công an nhân dân.
Bộ trưởng Bộ Công an Trần Quốc Hoàn là người có tầm nhìn chiến lược trong chỉ đạo các mặt công tác công an.
Đồng thời là một cán bộ lãnh đạo giàu tâm huyết, thấu hiểu thực tiễn lịch sử công tác công an.
Đây cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân hiểu hơn về cuộc đời và những công lao cống hiến to lớn của đồng chí cố Bộ trưởng.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của ngành, giáo dục động viên cán bộ chiến sĩ công an vươn lên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Xứng đáng với lòng tin, sự mong đợi của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Năm kể từ năm 1952 đến năm 1981.
Và ông được xem là người đầu tiên đặt nền móng cho công tác xây dựng lực lượng và nghiệp vụ của ngành công an.
Và với những đóng góp to lớn của ông đối với lực lượng công an nhân dân.
Vừa qua, nhà xuất bản Công an sau một thời gian sưu tầm và biên soạn đã phát hành hai cuốn sách với tiêu đề.
Người đảng viên kiên trung đức độ cả cuộc đời vì Đảng, vì nước, vì dân.
Và cuốn sách ảnh về cuộc đời sự nghiệp cách mạng của đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Và hai cuốn sách này được xem là hai cuốn tư liệu quý giá.
Với những hình ảnh và bài viết của những nhà tiền bối cách mạng.
Những người đồng chí, đồng nghiệp đã có thời gian sống và hoạt động với đồng chí Trần Quốc Hoàn. Anh em đi miền Nam nên toàn tâm toàn ý cho chiến đấu, đừng nghĩ vấn đề này khác. Đi vào Nam chiến đấu thì dồn toàn tâm toàn ý chiến đấu. Còn nếu tôi có khuyết điểm thì anh em cứ phê bình, tôi xin cúi đầu chịu. Ông nói câu xin cúi đầu tôi xúc động lắm.
Trong rất nhiều câu chuyện mà người đồng chí Quỳnh Anh, nguyên cán bộ cấp cao của Bộ Công an.
Đi chi viện cho chiến trường miền Nam nhớ mãi và chia sẻ trong bài viết của mình.
Trong cuốn sách Đồng chí Trần Quốc Hoàn, người đảng viên kiên trung, đức độ.
Cả cuộc đời vì đảng, vì nước, vì dân.
Có những cái bài viết, những cái hình ảnh.
Nó nói lên cái tình cảm của những người.
Từng cộng tác.
Gần gũi và phục vụ đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Khi mà sinh thời, đó là các đồng chí thư ký của Bộ trưởng.
Các đồng chí phục vụ trực tiếp ở trong cái phòng 63.
Tức là gọi là văn phòng bộ trưởng.
Và các đồng chí lãnh đạo của các cái đơn vị công an.
Thường xuyên trực tiếp làm việc với đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Với hơn 500 trang sách, mỗi trang là những kỷ niệm.
Những bài viết của những cán bộ Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công.

Từng thời kỳ gắn bó với đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Đặc biệt, trong cuốn sách còn có bài tưởng nhớ của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Tưởng nhớ đồng chí Trần Quốc Hoàn như một người bạn chiến đấu.
Cuốn sách được biên soạn dựa trên một số bài viết kỷ niệm 90 năm.
ngày sinh đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Được in trong cuốn.
Những kỷ niệm sâu sắc về Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn.
Của Nhà xuất bản Công an Nhân dân năm 2000.
Đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Chiến sĩ cách mạng trung kiên của đảng.
Nhà lãnh đạo xuất sắc của công an Việt Nam.
Của Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia năm 2000.
Là người từng gắn bó với công tác sưu tầm và biên soạn cuốn sách từ những ngày đầu.
Trung tá Trần Cao Kiều.
Vẫn nhớ những khó khăn và những kỷ niệm khi gặp được những nhân vật.
Những người đã từng kề vai sát cánh với đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Đây là một cuốn sách được sưu tầm và biên soạn rất công phu.
Bởi vì tôi nói ngay từ cái thời.
Kỷ niệm lần thứ 90.
Ngày sinh của đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Thì chúng tôi đã phải mất theo chỉ đạo của bộ.
Lúc đó là từ năm 2000.
Trong vòng chúng tôi phải tập hợp.
Tư liệu và đi các nơi lấy tư liệu.
Rồi trong tàng thư.
Rồi trong kho hồ sơ.
Mất gần một năm trời.
Thì mới ra được.
Thế sau đó lại cùng với bên nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Tiếp tục gần một năm nữa.
Thì mới ra được cuốn thứ hai.
Bên cạnh những câu chuyện.
Được kể.
Lại hết sức chân thật và sinh động.
Cuốn sách ảnh về cuộc đời.
Và sự nghiệp của đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Cũng đã được giới thiệu đến bạn đọc.
Trong dịp này.
Cuốn sách là tập hợp những bức ảnh.
Ghi lại chặng đường hoạt động cách mạng.
Của đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Cũng như những hình ảnh về đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Với gia đình, bạn bè và quê hương.
Thấy nhiều cái hình ảnh.
Rất là hiếm.
Lúc gia đình đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Chưa đi hoạt động cách mạng nào.
Những cái năm tháng.
Cái thời kỳ mình cũng chưa.
Giành được chính quyền.
Rồi đọng lại nữa.
Là những cái hình ảnh rất là thân thuộc.
Của đồng chí Bộ trưởng.
Đi chỉ đạo công tác.
Sinh hoạt thường ngày.
Với anh em bạn bè, với gia đình.
Rồi là công tác đối ngoại.
Hai cuốn sách được ra mắt bạn đọc.
Đúng dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh của đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Là dịp để bạn đọc tìm hiểu thêm.
Về con người và cuộc đời hoạt động cách mạng.
Của đồng chí.
Đồng thời, cuốn sách sẽ góp phần.
Cho mỗi cán bộ chiến sĩ công an ngày nay.
Không ngừng học tập.
Nâng cao bản lĩnh chính trị.
Trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng là người công an nhân dân Việt Nam.
Thưa quý vị.
Thời gian gần đây trên mạng internet xuất hiện.
thông tin về công an nhân dân việt nam
thông tin bịa đặt về tình hình nội bộ
Nói xấu lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Về hiện tượng này, đại diện Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Cứ vào dịp trước, trong và sau khi diễn ra.
Các sự kiện lớn của đất nước, của dân tộc.
Như Đại hội Đảng.
Thì nhiều đối tượng chống phá lại tung ra đủ loại thông tin.
Xuyên tạc, sai sự thật, thông tin bôi nhọ.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhằm gây rối.
Làm nhiễu loạn thông tin trước Đại hội Đảng.
Phá hoại sự thành công của đại hội.
Với vai trò là cơ quan quản lý nhà nước.
Về thông tin và truyền thông.
Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp chặt chẽ.
Cùng Bộ Công an và các bộ ngành.
Trong công tác bảo đảm an ninh thông tin.
Bộ Thông tin và Truyền thông kêu gọi cộng đồng.
Tẩy chay những loại thông tin bịa đặt.
Xuyên tạc nói trên.
Trong bối cảnh bùng nổ thông tin trên mạng.
Mỗi người cần tỉnh táo, bình tĩnh xem xét.
Không mắc phải âm mưu của các thế lực thù địch.
Và phần tử xấu.
Đây cũng chính là dịp để chúng ta thể hiện bản lĩnh.
Hun đúc tinh thần yêu nước.
Bảo vệ khối đại đoàn kết dân tộc.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Và sự chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin khác.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã đưa ra xét xử ba đối tượng là.
Nguyễn Tiến Thịnh, trú tại tỉnh Kiên Giang.
Hoàng Văn Thu, trú tại quận 10 tp hcm.
Và Nguyễn Lê Châu Bình chú tại tỉnh Bình Dương.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Quy định tại điều 2.
Quy định tại khoản 2 điều 79.
Bộ luật hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng.
Thông tin qua mạng internet, cả ba đối tượng.
Thịnh, Thu, Bình đã bị các đối tượng phản động.
Ở nước ngoài lôi kéo tham gia vào tổ chức phản động.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Do đối tượng Đào Minh Quân.
Hiện đang sinh sống ở nước ngoài cầm đầu.
Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Tại phiên xét xử, cả ba đối tượng đều thành khẩn khai báo.
Và xin được hưởng chính sách khoan hồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên phạt.
5 năm tù giam đối với bị cáo Nguyễn Tiến Thịnh.
Và Hoàng Văn Thu 4 năm tù giam.
Đối với bị cáo Nguyễn Lê Châu Bình.
Thưa quý vị, qua một thời gian theo dõi.
Thu thập các tài liệu, công an tỉnh Lạng Sơn.
Vừa tiến hành phá các chuyên án vận chuyển tiền giả trên địa bàn.
Tại khu vực cửa khẩu Cốc Nam.
Huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Toàn.
Trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đang có hành vi vận chuyển tiền giả.
Tăng vật thu giữ là 197 triệu 800 nghìn đồng tiền Việt Nam giả.
Mệnh giá 200.000 đồng.
Toàn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Để tiếp tục điều tra về hành vi vận chuyển tiền giả.
Còn tại tỉnh Tây Ninh.
Công an huyện Dương Minh Châu vừa làm thủ tục.
Trao trả chiếc xe mô tô đã bị mất cho chị Nguyễn Thạch Hiệp.
Ngụ tại ấp Phước Hòa, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu.
ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn mười năm
Năm 2015, Ngô Phạm Thủy.
Và Trần Tiến Thanh đã cùng nhau cây ổ khóa.
Trộm một chiếc xe máy trên địa bàn xã Suối Đá.
Rồi chạy về quán cà phê.
Tại xã Cầu Khởi để tìm mối tiêu thụ.
Khi chúng đang thực hiện hành vi mua bán chiếc xe.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Qua xác minh biết được chủ sở hữu chiếc xe.
Nói trên là chị Nguyễn Thạch Hiệp.
Công an huyện đã thông báo cho chị Hiệp.
Đến trụ sở công an huyện nhận lại tài sản.
Đối với người dân Việt Nam.
Xe máy là một tài sản có giá trị lớn.
Tưởng như đã mất đi.
Nhưng nay được trao trả lại.
Quả là một niềm vui không nhỏ đối với mỗi người dân. Vâng.
Quả thực trong cuộc sống bình yên của người dân.
Không thể thiếu đi vai trò và sự cống hiến.
Của người chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Tại Thừa Thiên Huế trong thời gian gần đây.
Đã liên tiếp xảy ra rất nhiều vụ cướp giật tài sản.
Đối tượng chủ yếu là thanh niên.
Đi xe mô tô phân khối lớn gây ra.
Và lãnh đạo công an thành phố Huế.
Đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự.
Nhanh chóng thiết lập chuyên án.
Truy xét các đối tượng.
Và tìm lại thu hồi lại tài sản.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Đã phân công các tổ trinh sát.
Ngày đêm tuần tra mật phục.
Tại các tuyến đường trên địa bàn tp Huế.
Áp dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ sắc bén.
Lực lượng công an đã làm rõ các đối tượng gây án.
Trước tình hình trên.
Giám đốc công an tỉnh.
Và ban chỉ huy công an thành phố.
Đã chỉ đạo cho các lực lượng nghiệp vụ.
Đặc biệt là đội hình sự.
Đã thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Và trong một thời gian ngắn.
Lực lượng điều tra của công an thành phố.
Đã được sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Đã bắt 5 đối tượng.
Trong đó có đối tượng là Nguyễn Thanh Phúc Lộc.
Cầm đầu với 4 đối tượng khác.
Sử dụng nhiều các loại phương tiện.
Thay cả biển số của các tỉnh phía Nam.
Để tham gia cướp giật trên địa bàn của thành phố.
Các đối tượng Nguyễn Thanh Phú Lộc.
Và Nguyễn Văn Vệ, 20 tuổi.
Cùng chú tại Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị công an tp Huế bắt giữ.
Sau hơn 1 giờ gây ra vụ cướp giật tài sản.
Trước nhà số 72 Điện Biên Phủ.
phường Trường An, tp Huế.
Chiếm đoạt một điện thoại di động và hơn 1 triệu đồng.
Hậu quả làm chị Tôn Nữ Kim Quý.
Ngã xuống đường, gãy xương vai.
Phải vào bệnh viện cấp cứu.
Mở rộng chuyên án, công an tp Huế đã bắt giữ.
Nhóm đối tượng liên quan đến các vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn thành phố.
Gồm các đối tượng Ngô Quốc Sĩ, Ngô Nguyễn Bảo Quốc.
Nguyễn Thanh Quang.
Đều 20 tuổi, cùng trú tại thị xã Hương Thủy.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Từ cuối tháng 11 năm 2015 đến tháng 1 năm 2016.
Các đối tượng này đã thực hiện.
mười năm vụ cướp dật tài sản
Chiếm đoạt gần 100 triệu đồng.
Một sổ tiết kiệm trị giá 300 triệu.
Và một số giấy tờ tùy thân của người bị hại.
Chúng tôi khuyến cáo nhân dân.
Là phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đặc biệt trong dịp Tết xuân về.
đề.
Đối tượng càng hoạt động manh động.
Đối với các loại tội phạm nói chung.
Như là cướp giật, cướp.
Rồi trộm cắp tài sản.
Chúng tôi đề nghị là nhân dân.
Không được mang túi xách.
Ở bên vai.
Không được đeo túi xách ở nơi các phương tiện.
Các cái giỏ xe để lưu thông trên đường phố.
Hoặc là vừa đi.
Vừa dùng điện thoại để sử dụng.
Thì sẽ tạo mọi sơ hở.
Cho đối tượng sẽ tham gia cướp giật.
Không những bị mất tài sản.
Mà còn gây các loại thương tích.
Cho nhân dân rất nguy hiểm.
Theo quy luật, vào thời điểm.
Trước dịp Tết Nguyên đán.
Người dân sẽ tăng cường mua sắm.
Đây cũng là thời điểm bọn tội phạm gia tăng hoạt động.
Nhất là tội phạm cướp giật tài sản.
Do vậy, sự chủ động đảm bảo an toàn tài sản.
Cho chính mình là rất quan trọng.
Tránh để các đối tượng tội phạm lợi dụng gây án cướp giật tài sản.
Hôm qua, tuổi trẻ cụm thi đua số 2.
Gồm công an 7 tỉnh miền núi phía Bắc.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết 2 năm thực hiện phong trào.
Thanh niên Công an Nhân dân học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy tại tỉnh Sơn La.
Phong trào thanh niên Công an Nhân dân học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười năm
Được cụm thi đua số 2 chú trọng triển khai thực hiện.
Tập trung cao điểm trong năm thanh niên tình nguyện.
Đợt sinh hoạt chính trị.
Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Đợt thi đua đặc biệt chào mừng Đại hội Đảng các cấp.
Kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Qua triển khai, phong trào đã tạo khí thế thi đua sôi nổi.
Trong đoàn viên thanh niên công an các tỉnh.
Tạo điều kiện giao lưu.
Chia sẻ những mô hình hay, cách làm hiệu quả.
Thắt chặt mối quan hệ đoàn kết.
Sự phối hợp giữa các đơn vị trong cụm.
Từ đó góp phần thúc đẩy phong trào của đoàn thanh niên.
Các tỉnh phát triển vững mạnh.
Đoàn Thanh niên Công an Sơn La đã bàn giao.
Đơn vị cụm trưởng cụm thi đua số 2.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Cho Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Lạng Sơn.
Tại Quảng Bình, một số lượng lớn vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ và pháo đã được.
Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh Quảng Bình tổ chức tiêu hủy.
Tại buổi tiêu hủy hàng trăm các vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Hàng nghìn viên đạn và pháo được kiểm tra kỹ lưỡng.
Nhằm đảm bảo an toàn trong quá trình tiêu hủy.
Sau đó được phân loại để tiến hành tiêu hủy.
Theo quy định, đảm bảo an toàn.
Và không gây ảnh hưởng đến môi trường.
Số vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và pháo nổ này được công an tỉnh thu giữ.
Từ năm 2010 đến nay.
Thông qua các buổi tuyên truyền.
Phát động quần chúng tại địa bàn các xã, phường, thị trấn.
Trên địa bàn tỉnh giao nộp vũ khí trái phép.
và được lực lượng công an thu giữ.
Từ các vụ việc vi phạm hành chính.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định bổ sung hơn 140 tỷ đồng.
Cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Gần 93 tỷ đồng và 13 tỉnh.
Từ nguồn dự toán chi sự nghiệp kinh tế.
của ngân sách trung ương năm hai nghìn mười năm
Để thực hiện dự án tổng điều tra.
kiểm kê rừng toàn quốc giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười sáu
mười ba tỉnh được bổ sung kinh phí
Gồm Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Ninh Thuận, Bình Phước, Tây Ninh.
Đồng Tháp, Hậu Giang và An Giang.
Dự án tổng điều tra kiểm kê rừng toàn quốc.
giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười sáu
Nhằm xác định và nắm bắt được.
Diện tích rừng, trữ lượng rừng.
Và diện tích đất chưa có rừng.
Được quy hoạch cho mục đích lâm nghiệp.
Gắn với chủ quản lý cụ thể trên phạm vi cả nước.
Thiết lập được hồ sơ quản lý rừng.
Và xây dựng cơ sở dữ liệu rừng.
Và đất chưa có rừng.
Thành quả của dự án là cơ sở.
Để thực hiện theo dõi diễn biến rừng và đất rừng hàng năm.
Và việc lập quy hoạch, kế hoạch bảo vệ.
Và phát triển rừng từ trung ương đến địa phương.
Đồng thời là thông tin phục vụ.
Cho công tác giao rừng gắn với giao đất lâm nghiệp.
Và làm căn cứ thực hiện chính sách.
Chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Từ lâu, vấn nạn khai thác vàng trái phép.
Kéo theo nhiều hệ lụy về ô nhiễm môi trường.
Mất an ninh trật tự.
Luôn là nỗi nhức nhối ở xã Tàm Lãnh.
Huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Mặc dù ngành công an và chính quyền địa phương.
Đã tích cực triển khai đẩy đuổi, truy quét.
Song do nhiều nguyên nhân.
Trong đó có nguyên nhân là người dân không có nghề nghiệp ổn định.
Không có đất sản xuất.
Nên hàng loạt tụ điểm khai thác vàng trái phép.
Vẫn mọc lên sau mỗi đợt truy quét của ngành chức năng. Những ngày giáp Tết Bính Thân này, tình hình khai thác vàng trái phép ở Tam Lãnh vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Sau gần 2 giờ đồng hồ đi bộ.
Các chiến sĩ đồn công an Tam Lãnh, huyện Phú Ninh.
Mới đến được một trong những điểm khai thác vàng trái phép.
Có quy mô lớn.
Tại khu vực mỏ vàng Bồng Miêu, Tam Lãnh.
Những vạt đồi nham nhở.
Những cánh rừng tan hoang.
Những người khai thác vàng trái phép.
Nhốn nháo trốn chạy.
Là hình ảnh thường thấy ở đây.
Đây là nơi khai thác vàng trái phép.
Của đối tượng Nguyễn Đình Thanh.
Trú tại thôn 3 xã Tam Lãnh.
Cách đây một tháng, Thanh đã bị lực lượng chức năng.
Đẩy đuổi ra khỏi địa bàn.
Bản thân Thanh cũng đã ký cam kết không tái phạm.
Song, thực tế tại hiện trường khai thác.
Khá quy mô.
Các hoạt động đào đãi vàng chỉ mới dừng lại.
Ít phút đồng hồ trước khi đoàn truy quét đến nơi. Hết nhỏ hết thế lồm, ruộng vườn cũng ít rãi rồi cũng không có chị. Em phải lên đây. Chính quyền địa phương giúp đỡ em thì em về nhà em lùm khỏe hơn, lên đây cực lắm, chịu không nổi nhiệt.
Tại khu vực suối Tre.
Có hàng chục lán trại.
Hầm khai thác vàng trái phép.
Và hàng chục phu vàng.
Đều là người dân ở xã Tam Lãnh.
Điệp khúc truy quét.
Trốn chạy lên núi cao.
Hết chui quét, chui ra làm lại.
Vẫn thường xuyên diễn ra ở đây.
Bất chấp nguy hiểm.
Bất chấp những hiểm nguy sạt đồi.
Sập hầm có thể xảy ra bất cứ khi nào.
Người dân ở Tam Lãnh.
Sống bằng nghề vàng.
Một ngày họ lên làm vàng.
Họ kiếm được 150, 200 ngàn.
Ngành nghề là không có ngành nghề ổn định.
Sau khi truy quét.
Người dân đã lên và làm lại.
Dựng lán trại và tiếp tục làm.
Tình trạng đó là tiếp diễn thường xuyên và liên tục.
Theo báo cáo của công an huyện Phú Ninh.
Đơn vị đã phối hợp với địa phương.
Các lực lượng chức năng.
Tổ chức hàng trăm đợt truy quét.
Phá hủy 244 máy móc dụng cụ.
Phương tiện dùng làm vàng.
Đẩy đuổi hơn 610 phu vàng.
Trái phép ra khỏi địa bàn.
Song các phu vàng.
Đa phần là người dân nghèo.
Ở Tam Lãnh.
Không nghề nghiệp ổn định.
Không đất sản xuất.
Nên đâu lại vào đó.
Cũng đề xuất với chính quyền địa phương.
Tạo điều kiện cái công ăn việc làm.
Cho số người dân không có công ăn việc làm.
Tập trung vào khai thác.
Cái thứ hai là tuyên truyền vận động.
Cho nhân dân.
Chuyển đổi ngành nghề.
Tìm kiếm cái việc làm khác phù hợp hơn.
Không vi phạm pháp luật.
Để người dân người ta có cái công ăn việc làm.
Để ổn định cuộc sống.
Trong khi chờ đợi những giải pháp.
Thì hiện tại cán bộ chiến sĩ.
Đồn công an Tam Lãnh.
Vẫn đang ngày đêm nỗ lực chốt chặn.
Truy quét đẩy đuổi.
Bởi dịp Tết Nguyên đán.
Luôn là thời điểm rộn ràng.
Của việc đào đãi vàng trái phép.
Với tinh thần tương thân tương ái.
Và hướng về đồng bào nghèo.
dịp tết nguyên đàn bình thân hai nghìn mười sáu
Hôm qua 12 tháng 1.
Báo Công an Nhân dân và Công ty Cổ phần Hiền Đức.
Đã phối hợp với Công an tỉnh Thanh Hóa.
Tổ chức trao quà Tết cho người nghèo.
Tại hai huyện Tĩnh Gia và Hậu Lộc của tỉnh Thanh Hóa.
Tổng số quà được trao.
trong dịp tết nguyên đàn bình thân hai nghìn mười sáu
Là 200 xuất quà trị giá 100 triệu đồng.
Đây là một trong những hoạt động từ thiện.
Thường niên của báo Công an Nhân dân.
Và các nhà tài trợ tại Thanh Hóa.
Mỗi năm cứ vào dịp Tết đến xuân về.
Báo Công an Nhân dân và các nhà tài trợ.
Lại tổ chức trao quà Tết cho người nghèo.
Với mong muốn giúp đỡ phần nào cho người dân.
Được đón Tết trong đầm ấm.
Thưa quý vị.
Gần 30 năm miệt.
Mài với công việc chăm sóc trẻ mồ côi.
Chị Căn Linh, tụ tại thôn Tăng Cô.
Xã A Túc, huyện Hương Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đã nuôi dưỡng ươm mầm hy vọng.
Giúp cho nhiều trẻ thơ bất hạnh.
Vững bước trên con đường đời.
Ngôi nhà ấm áp này.
Là nơi chị Căn Linh đã nuôi nấng.
Đứa trẻ mồ côi.
Mỗi đứa trẻ là mỗi hoàn cảnh khác nhau.
Nhưng đều có chung số phận là mồ côi.
Dẫu chẳng phải do chính mình.
Rút ruột sinh ra.
Nhưng chị đã ôm ấp nuôi dạy chúng.
Trong dạt dào tình yêu thương của người mẹ.
Dành cho những đứa con thơ.
Mỗi một đứa trẻ là một mảnh đời.
Bất hạnh nhói đau.
Nhưng bù lại, các em có được người thật sự yêu thương.
Và giáo dưỡng thành người.
Mẹ Cánh Linh đã nhận nuôi tôi.
Từ lúc 2 tháng tuổi.
Và mẹ coi tôi như là con đẻ của mình.
Và nuôi tôi ăn học.
Đến nơi đến chốn.
Vì vậy tôi luôn luôn luôn biết ơn.
Và trân trọng điều đó.
Để bù đắp những mất mát và tổn thương.
Cho những đứa trẻ tội nghiệp.
Chị Căn Linh đã luôn vỗ về.
Yêu thương các con hết mực.
Chăm sóc từng bữa ăn giấc ngủ.
Và dạy bảo những điều hay lẽ phải.
Chị Căn Linh chẳng nhớ đã bao nhiêu lần rơi nước mắt.
Khi nghe những đứa trẻ tâm sự.
Về cuộc đời và cả những suy nghĩ của chúng.
Và dù còn nhiều vất vả.
Cuộc sống của lũ trẻ còn nhiều khó khăn.
Nhưng chị vẫn luôn động viên mình.
Và các con cố gắng vượt qua.
Phấn đấu để tương lai tươi sáng hơn.
Thấy công việc này cũng là.
Rất là khó khăn.
Quá thương các cháu này là mình.
Khi nhận nuôi các cháu.
Tôi cũng rất là.
Niềm vui trong gia đình rất là hạnh phúc.
Bởi vì các cháu cũng giống như con đẻ của mình.
Cô Liên là đảm đang.
Việc nhà ra việc nước.
Thay thế lá.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Đã có 5 người thương vong trong một vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào khoảng.
hai mươi một h ngày mười một tháng một
Tại khu vực tổ 13 khóm Đông Thành.
Phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vào thời gian trên.
Trần Hữu Thắng.
Trú tại ấp Bình Khánh, xã Mỹ Khánh.
Điều khiển xe máy chở Mai Quốc Sử.
Cùng chú tại địa phương.
Khi đến đoạn đường trên thì đâm trực tiếp vào xe máy chạy ngược chiều.
Do anh Đỗ Minh Quyên.
Tạm trú tại phường Bình Khánh.
Phía sau có chở vợ là chị Lưu Thị Hiền.
Và con là Liêu Đỗ Tiến Đạt.
Sinh năm 2012.
Cú đâm mạnh đã khiến anh Quyên tử vong tại bệnh viện.
Còn cháu Đạt, anh Sử và anh Thắng.
Đang trong tình trạng nguy kịch.
Chị Hiền bị thương nhẹ.
Hai xe máy bị bẹp nát hết phần đầu.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn.
Công an huyện thành phố Long Xuyên đã phân công lực lượng tiến hành.
Bảo vệ hiện trường.
Đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến tai nạn.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
vào lúc hai mươi hai h mười năm phút ngày mười một tháng một
Trên địa bàn xã Phong An, huyện Phong Điền.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Một chiếc xe tải 12 tấn đã mất lái.
Và bị lật húc vào ba nhà dân.
Vào thời điểm trên.
Tài xế Trần Công Chiến, 24 tuổi.
Trú tại tỉnh Bình Định.
Đang điều khiển xe tải 12 tấn.
Mang biển số 70C 61166.
Chạy theo hướng Bắc Nam.
Khi đến km số 807 xã Phong An, huyện Phong Điền.
Thì bị xe bị mất lái.
Đâm vào ba nhà dân.
Nhưng rất may không có thiệt hại về người.
Theo thông tin người dân và tài xế cung cấp.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn.
Và điện đường tại khu vực bị mất.
Nên lái xe không kiểm soát được.
Dẫn đến mất lái.
Tại hiện trường, xe tải bị hư hỏng nặng phần đầu.
Tường vài nhà và quán sửa xe bị húc đổ sập.
Thưa quý vị, sáng qua tại Hà Nội.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt.
Công an thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết nhiệm vụ công tác năm 2015.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2016.
Trong năm 2015.
Năm vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã triển khai có hiệu quả 55 chuyên đề kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Luật, qua đó góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Đặc biệt so với cùng kỳ năm 2014.
Tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố.
Giảm cả ba tiêu chí về số vụ.
Số người chết và số người bị thương.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Đã triển khai có hiệu quả.
Việc xử lý vi phạm giao thông qua camera giám sát.
Và tổ chức dẫn bảo vệ tuyệt đối an toàn giao thông.
Cho các sự kiện, các ngày lễ lớn trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Sẽ tiếp tục triển khai các phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn toàn thủ đô.
Trong đó, nhiệm vụ trước mắt là đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cho Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
tết nguyên đán hai nghìn mười sáu
Các lễ hội đầu xuân.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Đồng thời phối hợp với ngành giao thông vận tải.
Nghiên cứu tổ chức lại phân luồng giao thông.
Khắc phục các điểm bất hợp lý trong tổ chức giao thông.
Quan tâm kiểm tra xử lý lái xe taxi.
Chưa được đào tạo chuẩn.
Để kiến nghị cơ quan chức năng xử lý.
Điều chỉnh quy trình sát hạch lái xe ô tô.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau nhiều năm phải chịu đựng những phiền phức.
Do ủn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường.
Ngột ngạt khói bụi.
Thì những ngày gần đây.
Người dân sống gần các nút giao thông như.
Khuất Duy Tiến, Thanh Xuân, nút giao Trung Hòa.
Đã tận hưởng được khoảng thời gian.
Thảnh thơi, thoải mái.
Vấn nạn tắc đường gây khó khăn cho việc đi lại.
Ô nhiễm môi trường đã cơ bản được giải quyết.
Có thể nói với những công trình hiện đại.
Được đầu tư lớn đã và đang được đưa vào sử dụng.
Bức tranh giao thông của thành phố Hà Nội.
Đã có những gam màu tươi sáng.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Ông Trần Đăng Doanh, một người dân.
Sống gần nút giao thông Khuất Duy Tiến, Nguyễn Trãi.
Cho biết, những ngày gần đây.
Khi giao lộ 4 tầng được hoàn thành.
Và đưa vào sử dụng, gia đình ông.
Như bước sang một cuộc sống mới.
Việc đi lại cũng như kinh doanh buôn bán.
Gặp thuận lợi hơn rất nhiều.
nhưng mà từ trưa mùng tám đến giờ là người dân hoài hoài
Điều băn khoăn duy nhất đối với một số người dân tại đây.
Đó là hiện nay việc phân luồng, bố trí đèn tín hiệu.
Còn đôi chỗ bất cập.
Nên có thời điểm vẫn diễn ra ùn ứ cục bộ.
Nhiều người dân kiến nghị ngành giao thông.
Cần tính toán lại để không còn hiện tượng kể trên.
Hướng về phía Kim Giang, hướng về phía Mỹ Đình.
Là hai cái hướng này sáng rất đông.
Tắc vào đường qua cả viện kinh tế này nữa.
Hàng cây số.
Đấy, sáng buổi sáng là lúc này.
Nhưng về chỉ phía cái đường bên phía bên lẻ.
Chứ bên tránh là thông thoáng.
Vì hè rộng và đường thoáng này.
Phát biểu trong buổi lễ thông xe ngày 8 tháng 1 vừa qua.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Việc đưa hai hầm chui hiện đại vào hoạt động.
Có ý nghĩa lớn với giao thông thủ đô nói chung.
Góp phần giảm thiểu ùn tắc tại các cửa ngõ phía Tây.
Kết nối hạ tầng giao thông.
Phát triển kinh tế với một số.
Trên trục đại lộ Thăng Long.
Thành phố Hà Nội tiếp nhận sử dụng công trình có hiệu quả.
Để đảm bảo chống ùn tắc và an toàn giao thông một cách lâu dài.
Hiện nay, khó khăn lớn nhất của ngành giao thông thủ đô.
Đó là sự gia tăng nhanh của các phương tiện giao thông cá nhân.
Trong khi đó, kết cấu hạ tầng giao thông.
Chưa thể đáp ứng nhu cầu này.
Bên cạnh đó, ý thức chấp hành luật giao thông.
Của một bộ phận người dân còn hạn chế.
Chính vì vậy, cùng với những giải pháp.
Mang tính đột phá.
Về xây dựng cơ sở hạ tầng.
Thì nhiều ý kiến cho rằng.
Thành phố Hà Nội cũng cần tiếp tục.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức của người dân.
Những nút giao thông như thế này.
Đang tạo ra sự thuận lợi rất cơ bản.
Cho người dân trong việc đi lại.
Những bức xúc liên quan đến ô nhiễm môi trường.
Ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông.
Đã cơ bản được giải quyết.
Và để những công trình hiện đại.
Được đầu tư lớn như thế này.
Phát huy tối đa hiệu quả.
Thì chính mỗi người dân, mỗi chủ phương tiện.
Cần nâng cao ý thức chấp hành luật lệ an toàn giao thông.
Để hạn chế tới mức tối đa.
Những vụ tai nạn.
Đặc biệt là trong những dịp như.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Hơn 200 là số vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.